Chuỗi hội trợ sách xuyên Việt Việt Nam Book Fair Tour 2020 đã được khai mạc tại thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đây là hội chợ sách xuyên Việt được tổ chức định kỳ hàng năm tại nhiều tỉnh thành phố nhằm khơi dậy văn hóa đọc trong cộng đồng.
Chuỗi hội chợ sách xuyên Việt năm 2020 đã chọn Huế làm nơi khởi đầu hành trình sách năm 2020 để đưa văn hóa đọc đến gần hơn với mọi người.
Trong thời gian diễn ra ở Huế, ban tổ chức mong muốn đây thực sự trở thành điểm đến của những người yêu sách, mê sách ở cố đô Huế.
Đồng thời hội sách cũng sẽ trở thành nơi hội tụ, giới thiệu, trưng bày và bán sách, ấn phẩm với nhiều chủ đề đa dạng.
Đặc biệt trong không gian này, ban tổ chức còn tổ chức trưng bày triển lãm báo Huế được xuất bản trước năm 1900.
Hội chợ sách diễn ra từ 8 giờ đến 21 giờ hàng ngày, bắt đầu từ ngày mùng 5 đến ngày mùng 9 tháng 6 tại quảng trường Nhà văn hóa Trung tâm tỉnh Thừa Thiên Huế.